Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay thời tiết các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ đã có những thay đổi rõ rệt.
Khi mà cả hai khu vực xuất hiện những cơn mưa rông trái mùa.
Sang ngày mai, nhiễu động gió đông sẽ hoạt động mạnh hơn.
Vì thế chiều và tối mai nó sẽ tiếp tục tạo ra một đợt mưa rào và rông trái mùa diện từ giải rác đến nhiều nơi.
Ở khu vực Tây Nguyên cũng như là cả khu vực Nam Bộ.
Do mây nhiều và có mưa nên nhiệt độ ngày mai ở Tây Nguyên và Nam Bộ đều giảm.
Cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên, nhiệt độ sẽ là từ 31 cho đến 34 độ.
Còn Nam Bộ, mức nhiệt cũng giảm xuống chỉ còn 32 cho đến 35 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh miền Trung, sang ngày mai cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh.
Tình trạng mây nhiều ở khu vực các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở.
Cho đến Thanh Hóa sẽ giảm dần.
Trưa chiều khu vực này trời có nắng và nhiệt độ tăng lên mức 26 hai mươi chín độ.
Còn các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận cũng sẽ chịu ảnh hưởng yếu của nhiễu động gió đông.
Nên trời chuyển mây nhiều, nắng gián đoạn.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực này cũng giảm còn 31 cho đến 34 độ.
Về chiều và tối mai ở khu vực Nam Trung Bộ, cục bộ sẽ có nơi có mưa rông.
Trong đêm nay, khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu thêm.
Những cơn mưa rào ở miền Bắc gần như giảm hẳn.
Đêm nay cả Bắc Bộ chỉ còn mưa một vài nơi.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh miền Bắc sẽ tăng lên ngưỡng.
Là từ 17 cho đến 19 độ ở khu vực vùng núi và từ 19 cho đến 22 độ đối với khu vực đồng bằng.
Sang ngày mai, trong khi khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu.
Vùng áp thấp phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng trở lại.
Trưa và chiều mai miền Bắc trời sẽ chuyển nắng.
Khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La cũng như là khu vực Hòa Bình.
Nhiệt độ sẽ tăng lên mức 25 hai mươi bảy độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ nhiệt độ cũng tăng lên là 24 cho đến 26 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ là 26 cho đến 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trương Sa không mưa và nhiệt độ là từ 27 cho đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.